Thời gian gần đây, các lực lượng chức năng liên tục phát hiện có nhiều trường hợp xuất nhập cảnh trái phép trên tuyến biên giới của nước ta.
Đây là nguy cơ tiềm ẩn làm lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Chính vì vậy, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đang tăng cường tuần tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trực tiếp tham gia tuần tra, quản lý hơn 20 km đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Những ngày này, lực lượng bộ đội biên phòng, đồn biên phòng Trịnh Tường luôn nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thường xuyên tuần tra, kiểm soát, túc trực 24 trên 24 giờ để ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép trên biên giới. Chúng tôi đã tổ chức tăng cường thêm lực lượng cho các tổ chốt và thành lập thêm một tổ tuần tra cơ động ở trên dọc các cái tuyến giao thông để kịp thời phát hiện và bắt giữ các cái trường hợp mà nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để đi vào nội địa. Với cái lực lượng tham gia là 35 đồng chí trên toàn tuyến và trực 24 trên
Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã thành lập 52 tổ chốt chặn và các tổ tuần tra lưu động để kiểm soát biên giới.
Bảo đảm đúng quy trình xuất nhập cảnh để phòng chống dịch.
Qua đó đã phát hiện hơn 2.000 trường hợp nhập cảnh trái phép, tổ chức trao trả cho lực lượng chức năng Trung Quốc 17 người.
Và xử lý một vụ án tổ chức đưa người xuất nhập cảnh trái phép. Công tác đấu tranh phòng chống đối với cái hoạt động nhập cảnh trái phép.
Gần đây là gặp rất nhiều khó khăn, đó là có cái việc câu kết giữa cái đối tượng bên phía Trung Quốc với lại đối tượng bên Việt Nam.
Và đặc biệt là có một số cái qua cái đấu tranh khai thác thì phát hiện một số cái đối tượng là cư dân biên giới.
Tham gia vào cái hoạt động này mà các cái đối tượng này thì nắm rất rõ về các cái vị trí triển khai chốt.
Cũng như là cái quá trình hoạt động của lực lượng bộ đội biên phòng.
Với gần 200 km đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, do đó việc ngăn chặn xử lý kịp thời các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Sẽ góp phần hạn chế.
Tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 vào nước ta, đồng thời bảo đảm an ninh trật tự trên biên giới.